Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trên cả nước.
Triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Việc tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai được Bộ Y tế quyết định.
Khi liên tục trong thời gian vừa qua.
Ngày càng có nhiều phụ nữ mang thai mắc Covid-19 nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Khu cách ly điều trị Covid 19 Bệnh viện Hùng Vương tp hcm.
Là một trong những bệnh viện tuyến cuối điều trị Covid 19 dành cho sản phụ.
Bệnh viện Hùng Vương áp dụng theo mô hình tách đôi.
Để vừa phục vụ cho sản phụ không mắc Covid 19, vừa điều trị bệnh nhân Covid 19.
Khu vực này luôn trong tình trạng quá tải bởi dù quy mô chỉ có 120 giường.
Nhưng luôn tiếp nhận 180 đến 200 phụ nữ mang thai mắc Covid 19.
Tại đây, các bác sĩ phải làm hai việc cùng một lúc, đó là cứu sống cả mẹ lẫn con.
Trong khi mà dịch đang bùng phát thì cái việc tiêm ngừa ở phụ nữ mang thai là hết sức cần thiết.
Vì cái việc mang việc tiêm ngừa đó nó sẽ giúp cho người phụ nữ.
Giảm bớt đi cái nguy cơ mà bị nhiễm bệnh.
Và cái quan trọng hơn nữa đó là khi mà có tiêm ngừa thì cái nguy cơ mình có nhiễm bệnh đó.
Thì nó sẽ giảm đi diễn tiến thành là bệnh nặng hoặc là nguy kịch.
Và có thể đe dọa tính mạng của thai nhi và người mẹ.
Vì vậy mà trong thời điểm này, trong tâm dịch, khi dịch đang bùng phát.
Thì phụ nữ mang thai tiếp cận được với lại vaccine sớm chừng nào tốt chừng đó.
Thì như vậy thì nó sẽ giúp cho mình giảm được cái nguy cơ.
Mắc bệnh cũng như giảm nguy cơ tử vong của mẹ và thai.
Nguy cơ nhiễm Covid-19 và có thể là biến chứng nặng đe dọa đến phụ nữ mang thai.
Vì vậy, ngay sau khi Bộ Y tế ban hành quy định tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Bệnh viện Hùng Vương được tp hcm chọn là đơn vị đầu tiên thực hiện quy định này.
Được tiêm vaccine covid mười chín, nhiều phụ nữ mang thai không khỏi vui mừng khi đang ở khu vực tâm dịch.
Thời gian gần đây bầu bị dính Covid hơi nhiều.
Nên tiêm thì nó an toàn hơn cho bầu.
Thấy cũng vui, tại vì sau khi được tiêm rồi thì cái khả năng tự vệ của mình nó cao hơn.
Nhưng mà cũng có hơi ít lo lắng một xí về tác dụng của nó sau khi mà mình tiêm.
Hiện nay, hầu hết các hiệp hội sản phụ khoa lớn trên thế giới và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đều khuyến cáo nên tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai để bảo vệ mẹ và bé.
Chính vì vậy, không chỉ Bệnh viện Hùng Vương, Sở Y tế Tp hcm.
Cũng đề nghị các bệnh viện Đại học Y Dược, Bệnh viện Từ Dũ.
Bệnh viện Mỹ Đức tiến hành lập danh sách và triển khai tiêm.